Ngày 16 tháng 3, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết đơn vị đang tạm giữ hình sự 18 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 20.
Sinh sống chủ yếu trên địa bàn huyện Đông Anh để làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đây không phải là lần đầu các vụ việc như thế này được phát hiện bắt giữ, đòi hỏi công tác đấu tranh xử lý cần phải mạnh tay hơn nữa.
Thậm chí phải xử lý hình sự để tạo sức răn đe. Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Khoảng 20 thanh thiếu niên đèo nhau trên nhiều xe máy, cầm theo giáo dài tự chế, dao nhọn, gậy gỗ, tuyếp sắt.
Đi thành hàng náo loạn khu vực trục đường kinh tế miền Đông, đường Cao Lỗ, quốc lộ 3 thuộc địa phận huyện Đông Anh.
Qua công tác nắm tình hình trên mạng xã hội và các nguồn trinh sát, công an huyện Đông Anh đã bắt giữ nhóm đối tượng.
Hành vi mà phóng xe, sử dụng xe máy, phóng nhanh, lạng lách bốc đầu, mang theo hung khí và gây rối trật tự công cộng.
Công cộng trên đường thì hành vi trên là hành vi vi phạm pháp luật, phạm vào tội gây rối trật tự công cộng và sẽ bị nghiêm trị.
Tại cơ quan công an, 18 đối tượng được xác định do thanh niên Đỗ Minh Hiếu sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại Vân Hà, Đông Anh, Hà Nội cầm đầu.
Chỉ vì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác mà Hiếu đã tập hợp các thanh niên này mang theo hung khí đi trả thù.
Bọn cháu là đi uống nước, thanh niên rủ nhau đi uống nước là vừa ra khỏi quán nước thì có một nhóm đối tượng chửi bọn cháu, đuổi bọn cháu. Thì ngày hôm sau thì có bọn cháu đã chuẩn bị hung khí, nhà một bạn cháu chuẩn bị hung khí là đi tìm nhóm đối tượng sau. Số hung khí đấy là có một phần bọn cháu đi mượn.
Là một phần.
Bọn cháu tự làm. Lúc có cầm hung khí đi ra đường thì bọn cháu tưởng là hay, cảm giác là hưng phấn, bọn cháu thích thể hiện. Nhưng bây giờ bọn cháu thấy hành vi của mình là sai trái pháp luật.
Dao phóng lợn, xe máy tháo hoặc che biển số. Các đối tượng đều là thanh thiếu niên từ 16 đến 20 tuổi.
Thời gian qua, các vụ việc tương tự đã được lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Tuy nhiên, nhiều thanh thiếu niên được bạn bè rủ rê đua đòi, thiếu sự quản lý, quan tâm của người thân.
Nên vẫn xảy ra các hành vi phạm pháp gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Em được các anh rủ dê đi và đi lượn và một lúc.
Sau các anh cầm hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Thì em biết nhiều vụ như thế rồi.
Nên em không đi một mình, em quen hai anh em không dám can ngăn.
Em nhận thức hành vi của em là vi phạm pháp luật và gây mất trật tự an ninh.
Qua cái sự việc trên thì cái việc mà xử lý hành chính hoặc là nhắc nhở các cháu.
Thì có thể là cái việc mà.
Cái giáo dục sẽ không đạt hiệu quả mà việc phải là có cái nhận thức đúng đắn.
Trong cái về cái hành vi trên để áp dụng là biện pháp xử lý hình sự để nhằm răn đe giáo dục.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Thời hạn 12 giờ về hành vi gây dối trật tự công cộng với các đối tượng.
Và mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.